Chiều 4 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Siem Reap, Vương quốc Campuchia.
Bắt đầu chương trình tham dự hội nghị cấp cao Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ ba tại Siem Reap.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp song phương với Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Hun Sen chào mừng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Việt Nam sang Campuchia.
Dự hội nghị Ủy hội sông Mekong quốc tế lần thứ ba do Campuchia đăng cai.
Bày tỏ tin tưởng sự tham gia của đoàn Việt Nam sẽ đóng góp vào thành công chung của hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao và chúc mừng những thành tựu to lớn mà nhân dân Campuchia đã giành được.
Trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước, khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam.
Luôn coi trọng và mong muốn tiếp tục củng cố quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện với Campuchia.
Hai bên cũng nhất trí duy trì trao đổi các chuyến thăm cấp cao, phối hợp tổ chức tốt kỳ họp lần thứ 16.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật tại Hà Nội.
từ ngày mười sáu tới ngày mười tám tháng năm năm hai nghìn mười tám
Hai bên trao đổi những vấn đề hai nước cùng quan tâm, trong đó có vấn đề biên giới.
Người gốc Việt tại Campuchia nhất trí phối hợp giải quyết các vấn đề liên quan đến địa vị pháp lý.
Của người gốc Việt tại Campuchia trên cơ sở luật pháp của Campuchia và tinh thần hữu nghị truyền thống giữa hai nước.